Toàn quốc còn hơn 30 triệu người dân vùng nông thôn chưa được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Triệu người dân nông thôn đang sử dụng nhà tiêu không hợp vệ sinh.
Hơn 5 triệu học sinh phổ thông chưa được sử dụng công trình nước sạch và nhà vệ sinh bảo đảm trong trường học.
Đây là thông tin vừa được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra.
Hội nghị đánh giá kết quả thực hiện chiến lược quốc gia về cấp nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Được tổ chức ngày hôm nay tại tỉnh Sóc Trăng.
Các giải pháp đề ra xoay quanh các vấn đề về hoàn thiện thể chế chính sách trong cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn.
Tập trung và ưu tiên đầu tư nguồn lực phát triển hạ tầng cơ sở, hoàn thiện các hệ thống cấp nước, công trình vệ sinh.
Tiếp tục chính sách tín dụng thông qua ngân hàng chính sách xã hội và mở rộng đối tượng được vay ưu đãi cho người dân.
Cụ thể hóa và minh bạch nguồn lực hỗ trợ cho các hoạt động cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn.